Thưa quý vị, đến nay thì Việt Nam có 381.363 ca mắc COVID-19.
Trong đó thì có 169.921 ca khỏi bệnh.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị thì có gần 780 ca nặng và rất nặng.
Hàng trăm cán bộ y tế, sinh viên ngành y tiếp tục vào thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ chống dịch.
Có 7 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Gồm Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang.
Sáng ngày hôm nay thì Sở Y tế Hà Nội thông tin một tin vui.
Đó là từ mười 8 h ngày 25 tháng 8 đến 6 h sáng ngày 26 tháng 8.
Thì thành phố không ghi nhận thêm ca mắc mới covid mười chín.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 8 thì công an xã Mường Nọc, huyện Quế Phong của tỉnh Nghệ An.
Đã ban hành quyết định xử phạt một đối tượng trốn cách ly y tế.
Đó là đối tượng Nguyễn Đức Khang, sinh năm 1999, trú tại xóm Hải Lâm.
Xã Mường Nọc.
Trong quá trình cách ly tại nhà mới được 13 ngày đã trốn vào bản Vinh Tiến, xã Hạnh Dịch.
Để thăm vợ và con nhỏ.
Việc làm của Khang đã bị nhân dân trong xóm phát hiện và báo chính quyền địa phương.
Căn cứ theo nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Khang bị xử phạt số tiền 7,5 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hải Dương.
Vừa triệt phá thành công chuyên án mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ một đối tượng cùng nhiều vật chứng.
Đối tượng bị bắt giữ là Bùi Quang Huy, trú tại phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương.
Trước đó tại cổng nhà số 3 xóm Phú Bình A, khu 6 phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Huy đang có hành vi cất giấu trong người một túi ni lông màu trắng.
Bên trong chứa 21 viên nén hình ngũ giác màu xanh.
Một túi ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng dạng ke.
Huy khai nhận số vật chứng trên là ma túy tổng hợp.
Huy mua về để sử dụng và bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Một trận mưa to lốc xoáy vừa xảy ra trên địa bàn xã Tân Trung, huyện Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Làm 3 người bị thương và hàng chục căn nhà bị sập và tốc mái.
Thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Mưa lớn kèm rông lốc làm 49 căn nhà sập và tốc mái.
Trong đó thì một căn nhà bị sập hoàn toàn.
Nhiều cây xanh bị lốc xoáy làm bật gốc gãy đổ.
Không kịp chạy.
Khi nhà sập, ba người dân bị tôn cắt trúng người bị thương.
Tổng cộng thiệt hại ước tính khoảng 2,2 tỷ đồng.
Cũng do mưa to, lốc xoáy khu vực ngã tư Cá Nhồi.
Làm đứt dây hệ thống điện Trung Yên Thế.
Làm mất điện một khu vực rộng lớn.
Điện lực thị xã Gò Công đã huy động toàn bộ nhân lực khẩn trương khắc phục sự cố.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk vào chiều ngày hôm qua cho biết.
Địa phương này vừa ghi nhận thêm hai chùm ca bệnh lây nhiễm.
Trong cộng đồng ở thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Ea Leo.
Với 28 trường hợp mắc covid mười chín mới.
Ngay trong chiều cùng ngày, UBND tỉnh Đắk Lắk đã ban hành văn bản hỏa tốc.
Về việc thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Kể từ 18 h ngày 26 tháng 8 đến khi có thông báo mới.
Đối với thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Crong Búc.
Là hai địa phương có tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp.
Liên tục ghi nhận các ca mắc mới lây nhiễm trong cộng đồng.
Và chưa rõ nguồn lây.
Thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Crong Búc.
sẽ phải thực hiện nghiêm nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình.
Thôn buôn cách ly với thôn buôn.
Xã cách ly với xã.
Huyện cách ly với huyện.
Tỉnh cách ly với tỉnh.
Ubnd tỉnh Đắk Lắc yêu cầu Chủ tịch UBND các địa phương.
Và thủ trưởng các sở ban ngành.
Kiên quyết không để ngoài chặt trong lòng.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc.
Việc thực hiện yêu cầu về giãn cách.
Nhất là việc đảm bảo giãn cách giữa cá nhân với cá nhân.
Gia đình với gia đình.
Các địa phương không để xảy ra các trường hợp tụ tập đông người.
Đặc biệt tăng cường quản lý chặt chẽ.
Khu cách ly, phong tỏa, giám sát.
Thường xuyên việc cách ly tại nhà theo quy định.
Ubnd tỉnh Đắk Lắk giao Ubnd thành phố Buôn Ma Thuột.
Triển khai thực hiện xét nghiệm nhanh.
Trên diện rộng cho người dân trên địa bàn thành phố.
Bằng hình thức xét nghiệm đại diện hộ gia đình.
Để khẩn trương bóc tách triệt để F ra khỏi cộng đồng.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk chiều qua, ngày 25 tháng 8 cho biết.
Địa phương này vừa ghi nhận thêm hai chùm ca bệnh lây nhiễm.
Trong cộng đồng ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Và huyện Ea Hờ Leo với hai mươi.
Hiện công dân khi đi qua tất cả các chốt kiểm soát dịch.
Trên toàn quốc sẽ được yêu cầu tiến hành khai báo y tế.
Trên hệ thống phần mềm quản lý công dân vùng dịch.
Do Bộ Công an xây dựng tại địa chỉ.
Sứckhoẻ dâncưquốcgia gov vn.
Hệ thống này cho phép người dân được chủ động kê khai tại nhà.
Cùng với ưu điểm là người dân.
Chỉ cần duy nhất một mã QR để đối chiếu, lưu thông.
Mà không mất thời gian dừng lại để khai báo giấy.
Việc khai báo trực tuyến này.
Đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Đến đây cũng được cơ quan ở đây hướng dẫn.
Và khai báo tại điểm chốt ở đấy.
Rất là thuận lợi.
Tôi khai báo xong rồi tôi quét mã QR.
Và đến thẳng cái hệ thống khai báo di chuyển nội địa.
Về bản chất thì mình nắm được.
Và ra đây thì các lực chức năng cũng thông báo cho mình biết.
Mình thấy thì được, rất là hợp lý.
Thì nó sẽ giảm thiểu đi được rất nhiều thời gian.
Với việc khai báo y tế điện tử.
Tình trạng ùn tắc tại các trạm kiểm soát dịch covid mười chín.
Đã được giảm thiểu.
Chỉ tính riêng từ ngày 11 tháng 8 đến nay.
Đã có trên 700.000 lượt khai báo y tế online.
Không chỉ tại các chốt cửa ngõ lớn.
Hiện hệ thống khai báo y tế này.
Đã được áp dụng tới tận các chốt trạm liên huyện, thị xã giáp danh.
Sóc Sơn chúng tôi có 5 chốt liên tỉnh.
Để cán bộ chiến sĩ cùng với các lực lượng phối hợp.
Ở các chốt có thể sử dụng và hướng dẫn thành thạo.
Hướng dẫn nhân dân đi qua các chốt liên tỉnh này.
Khai báo y tế điện tử.
Theo hướng dẫn của Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Tại các điểm, quy trình 5 bước kê khai thông tin di biến động.
Được hướng dẫn cụ thể cho người dân sử dụng smartphone.
Hoặc máy tính có kết nối internet.
Công dân cũng có thể khai báo y tế qua phiếu.
Lưu lại và xuất trình với chốt kiểm soát tiếp theo.
Kèm giấy tờ tùy thân.
Như vậy, dù khai báo online hay khai báo bằng giấy.
Người dân cũng chỉ cần kê khai duy nhất một lần.
Công dân chỉ cần trong một thời điểm di chuyển.
Đến một nơi cố định thì công dân chỉ cần khai một lần duy nhất.
Hệ thống sẽ sinh ra mã QR để cho công dân.
Sau đó thì công dân đi qua các trạm kiểm soát.
Công dân chỉ cần xuất trình mã QR và bộ phận kiểm soát.
Tại các cửa của các tỉnh.
Người ta sẽ đọc cái mã QR này.
Do đó thì công dân sẽ không phải kê khai nhiều lần.
Như đối với các ứng dụng trước đây.
Hiện đã có trên 2.700 trạm kiểm soát covid trên toàn quốc.
Đưa vào sử dụng hệ thống khai báo y tế.
Tại địa chỉ sứckhoẻ dâncưquốcgia gov vn.
Đối với luồng xanh.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống covid.
Cũng ra văn bản thông báo Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải.
Hướng dẫn các đơn vị vận tải.
Yêu cầu các lái xe kê khai trên ứng dụng.
Quản lý dân cư vùng dịch trước khi di chuyển.
Bộ Công an thì chúng tôi khuyến cáo người dân.
Đi tham gia các giao thông.
Hoặc là ra vào vùng dịch.
Thì nên có những các cái khai báo trước.
Thế mà khi qua.
Thì chỉ cần.
Đưa ra cái mã QR code.
Chúng tôi đang chỉ đạo.
Các bộ phận kỹ thuật cắt bớt.
Các cái trường thông tin để đảm bảo làm sao đó.
Những các cái trường thông tin nào.
Mà có ở trong cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì chúng tôi sẽ lược đi.
Để mà người dân.
Có thể là.
Giảm bớt cái thời gian khai báo.
Việc chủ động khai báo y tế này.
Cũng sẽ giúp các công tác truy vết.
Quản lý di biến động được kịp thời và chính xác.
Khi công dân khai báo về tình trạng sức khỏe.
Lịch trình di chuyển trên hệ thống.
Thì ngay lập tức chính quyền địa phương.
Nơi công dân thường trú, tạm trú.
Sẽ nắm được thông tin.
Kịp thời phát hiện công dân khai báo nơi đến không trung thực.
Hoặc không về nơi đến như khai báo.
Hiện Bộ Công an đang khẩn trương hoàn chỉnh.
Nâng cấp trang web lên ứng dụng app mobile.
Tạo thuận lợi trong quá trình sử dụng.
Hiện người dân sau khi khai báo y tế.
Tại địa chỉ.
Sẽ có giá trị trong 72 giờ.
Đồng thời mã qr code này.
Được sử dụng chung giữa các hệ thống.
Phần mềm khác hiện nay như.
Điều này đảm bảo tính thống nhất trong quá trình khai báo.
Di chuyển và giảm thiểu.
Người dân phải kê khai nhiều lần.
Kể từ nay thì những bé sơ sinh có mẹ bị nhiễm Covid-19.
Sẽ được đón về trung tâm Hope.
Để các bác sĩ chăm sóc cả.
Về vật chất lẫn tinh thần.
Trong giai đoạn chưa có gia đình đón về.
Và trung tâm này do Bệnh viện Hùng Vương thành lập.
Chiều ngày hôm qua, ngày 25 tháng.
Từ tháng 4 năm 2021 đến nay.
Bệnh viện Hùng Vương đã tiếp nhận.
Gần 1.000 thai phụ nhiễm Covid 19.
Trong đó với khoảng 500 trẻ.
Có mẹ nhiễm Covid 19 được sinh tại bệnh viện.
May mắn, tỷ lệ trẻ nhiễm covid mười chín.
Trong nhóm này rất thấp.
Chỉ dưới 1%. Theo quy định.
Các sản phụ nhiễm covid mười chín.
Buộc phải cách ly tập trung hoặc điều trị.
Nên trẻ bình thường đủ tháng sinh ra.
Không có người thân chăm sóc ngày một tăng.

Cũng có cơ hội nó kích hoạt. Cho nên là nhiều khi mất cả mẹ lẫn.
Và chúng tôi qua cái thông tin thì được biết là hiện giờ các bệnh.

những trang thiết bị những điều kiện tốt nhất
Đồng chí Tăng Chí Thượng và anh em chúng tôi thì cái.
Quyết là phải làm sao để gọi là.

Bị những cái điều kiện tốt nhất để chúng ta có thể cứu được, hỗ trợ được cho các gia đình của các em bé khi mà không có điều kiện chăm sóc.
Và đặc biệt là chúng ta cũng phải hướng đến.
Một cái thế hệ tương lai của đất nước chúng ta.
Được chăm sóc tốt, được đầy đủ.
Hiện trung tâm HOPA đang có 25 bảo mẫu.
Là các tình nguyện viên.
Do đó cần thêm người để hỗ trợ.
Dự kiến những ngày tới sẽ có thêm vài chục bé sơ sinh.
Sức khỏe ổn định được chuyển về trung tâm.
Để chăm sóc trong lúc đợi gia đình đón về.
Sở Y tế Tp Hcm cho biết.
Kế hoạch việc tiêm vaccine mũi 2.
Đã được lồng vào kế hoạch tiêm mũi 1.
Và theo thời gian khuyến cáo của nhà sản xuất.
Nếu tiêm mũi 1 AstraZeneca.
Từ ngày 21 tháng 6.
Thì giữa tháng 9 sẽ tiêm mũi 2.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Thành phố đã tiêm đủ mũi một cho hơn 76% người dân.
Trên 18 tuổi.
3,1 dân số đã tiêm đủ hai mũi.
Theo đó đã tiêm được gần 5,6 triệu mũi.
Trong đó tổng số mũi một là hơn 5,3 triệu.
Mũi hai là hơn 220.
Số người được tiêm trên 65 tuổi.
Người có bệnh nền là hơn
Kế hoạch của thành phố.
Là nhanh chóng phun mũi một.
Việc triển khai tiêm mũi 2 đã lồng vào kế hoạch tiêm mũi 1.
Theo thời hạn khuyến cáo của nhà sản xuất.
Kế hoạch tiêm mũi 2 nó lồng hẳn vào trong.
Cả kế hoạch tiêm mũi 1.
Tức là khi đến thời hạn.
Hướng dẫn của nhà sản xuất thì chúng ta sẽ tiêm luôn.
Trên kế hoạch thì.
Nếu mà 21 tháng 6 bắt đầu tiêm thì.
Cái mũi thứ hai của AstraZeneca.
Sẽ rơi vào khoảng giữa tháng.
9, giữa tháng 9.
Ngoài ra thì cũng đang có kế hoạch.
Tức là những kế hoạch mà đang tiêm.
Là cho các cái.
Trường hợp khác.
Ví dụ như là Pfizer thì từ 3 đến 4 tuần.
Moderna thì là 4 tuần.
Verocell thì là 3 đến 4 tuần.
Hiện nay thì chúng ta cũng đang.
Chờ cái kế hoạch của Bộ Y tế để phân bổ thêm.
Sở Y tế cũng khẳng định.
Quan điểm của ngành y tế.
Là không phân biệt y tế công hay tư mà đối xử như nhau.
Trong đợt dịch này.
Khối y tế tư nhân cũng đã gặp nhiều khó khăn.
Khi chuyển đổi thành nơi điều trị covid mười chín.
Chính vì vậy, Sở Y tế cũng đã hỗ trợ.
các đơn vị này
Này rất nhiều về trang thiết bị y tế.
Lắp đặt hệ thống oxy.
Để đảm bảo phục vụ tốt nhất cho người bệnh.
Hiện nay thì các cơ sở y tế.
Ngoài công lập cũng có những cái đề xuất.
Trong đó thì.
Cũng rất là nhiều.
Cái đề xuất là hợp lý.
Ví dụ như rất là nhiều bệnh nhân covid nhẹ.
Nhưng mà người ta muốn nằm.
Ở trong một bệnh viện tư nhân.
Thì như vậy là.
Những cái chăm sóc gì liên quan đến.
Cái bệnh nhân Covid.
Thuốc điều trị Covid.
Những cái gói nào chăm sóc.
Mà Bộ Y tế yêu cầu miễn phí.
Thì miễn phí hoàn toàn.
Còn những cái dịch vụ ví dụ như.
Là nằm riêng một phòng.
Giống như là trước đây.
Thì là các bệnh viện ngoài công lập.
Có đề xuất là thu một phần phí.
Là phí dịch vụ.
Thì cái này thì Ủy ban nhân dân thành phố cũng.
Cũng đã có văn bản gửi đề xuất.
Với Bộ Y tế cũng như Bộ Tài chính.
Thì hy vọng trong thời gian sắp tới.
Thì có cái định hướng của các bộ.
hiện thành phố có bảy mươi năm bệnh nhân covid
Bệnh viện tầng 2 gồm các bệnh viện cấp thành phố.
Bệnh viện giải chiến.
Các bệnh viện quận huyện tách đôi vừa điều trị covid mười chín.
Vừa điều trị bệnh thông thường.
Tầng 3 có 5 trung tâm hồi sức điều trị bệnh nhân nguy kịch.
Và ba bệnh viện.
Tổng số có 3.600 giường tại tầng này.
Tổ công tác kiểm tra điều lệnh của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi làm nhiệm vụ.
Đã hỗ trợ một thai phụ mang thai 37 tuần.
Gặp tai nạn đi cấp cứu kịp thời.
Và thoát khỏi nguy hiểm.
Sự việc xảy ra vào ngày hôm qua.
Ngày 25 tháng 8.
Tại ngã ba Trường Chinh, Phan Văn Hớn.
Quận 12, tp hcm.
Thời điểm trên, chị Phan Thị Lệ.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
điều khiến xe máy biên kiểm soát tám mươi sáu b bốn hai mươi chín nghìn bốn trăm bốn mươi tám
Đã va chạm với xe máy biển kiểm soát.
Do anh Phùng Ngọc Bảo.
sinh năm 1979 điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến thai phụ ngã văng ra đường.
Chân tay trầy xước.
Sau khi ngã, chị Lệ có hiện tượng đau bụng.
Nghi chảy máu trong.
Lúc này tổ công tác công an.
Thành phố do Trung tá Trần Mạnh Hà.
Làm tổ trưởng để kiểm tra điều lệnh.
Tại chốt cầu Tham Lương đã nhanh chóng phối hợp.
Với lực lượng tại chỗ đưa chị Lệ đến.
Bệnh viện cấp cứu.
Rất cảm ơn các đồng chí đã không ngại.
Khó khăn dịch bệnh.
Tạo điều kiện cho giúp vợ tôi.
Đi đến bệnh viện.
Thì tôi cũng.
Xin chân thành cảm ơn.
Chúc các đồng chí nhiều sức khỏe.
Và hoàn thành nhiệm vụ.
Trong công việc.
Tại bệnh viện.
Các bác sĩ đã nhanh chóng.
Cấp cứu cho thai phụ.
Hiện tại sức khỏe và tính mạng của chị Lệ và thai nhi.
Đều ổn định và đang được tiếp tục theo dõi.
Một trận mưa to.
Lốc xoáy vừa xảy ra trên địa bàn xã Tân Trung.
Thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Làm ba người dân bị thương.
Và hàng chục căn nhà bị sập và lốc máy.
Thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng.
Thời điểm trên.
Mưa lớn kèm dông lốc làm 49 căn nhà sập.
Và tốc mái.
Trong đó một căn nhà bị sập hoàn toàn.
Nhiều cây xanh bị lốc xoáy làm bật gốc gãy đổ. Chạy không kịp khi nhà.
Trúng người bị thương.
Tổng cộng thiệt hại ước tính khoảng 2,2 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng đã nhanh chóng bố trí địa điểm trường học gần đó.
Để người dân ở tạm.
Và khẩn trương hỗ trợ ngay thức ăn nước uống.
Cho các hộ dân bị tốc mái.
Động viên người dân an tâm ở tạm.
Trong thời gian khắc phục sự cố do lốc xoáy.
Được biết cũng do mưa to lốc xoáy.
Tại khu vực ngã tư Cái Nhồi.
Làm đứt hệ thống dây điện trung thế.
Làm mất điện một khu vực rộng lớn.
Điện lực thị xã Gò Công.
Đã huy động toàn bộ nhân lực khẩn trương khắc phục sự cố.
Tính từ đầu năm 2021 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 13 cơn lốc xoáy.
Làm sập và tốc mái 194 căn nhà.
Hư hỏng nhiều diện tích cây ăn trái hoa màu.
Ước tính thiệt hại hơn 4 tỷ đồng.
Kết thúc bản tin là một thông tin liên quan đến an ninh trật tự.
Chiều qua ngày 25 tháng 8.
Hàng chục chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã nỗ lực hàng giờ đồng hồ.
Để tháo dỡ và đưa xuống đất an toàn.
Hộp đèn gãy nghiêng trên tòa nhà cao tầng.
Ở trung tâm quận 1 tp Hcm.
Sau khi nhận được tin tại tòa nhà AB Tower.
Phường Bến Thành, quận 1.
Xảy ra sự cố gãy tấm hộp đèn ngoài trời của tòa nhà.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tiếp cận được vị trí tại tầng 21 cao khoảng 80 mét của tòa nhà.
Các chiến sĩ đã dùng các nút dây.
Khóa dây để gia cố.
Và giữ cố định hộp đèn trang trí tòa nhà.
Ước lượng dài khoảng 8 mét, nặng trên 200 kg.
Một bên hộp đèn vẫn còn bắt dính vào tường.
Bởi ba con ốc vít.
Do hộp đèn quá nặng.
Cần phải có phương tiện chuyên dụng.
Về lắp đặt công trình cao tầng đưa xuống.
Nên lực lượng chức năng đã gia cố tạm.
Đảm bảo an toàn chờ phương tiện chuyên dụng.
Đến phối hợp xử lý vụ việc.
Vâng, hưởng ứng lời kêu gọi của Thủ tướng Chính phủ.
Và thực hiện kế hoạch của Bộ trưởng Bộ Công an.
Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức trực tuyến.
Lễ phát động phong trào thi đua đặc biệt.
Cả nước đoàn kết, chung sức, đồng lòng.
Thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch covid mười chín.
Với sự tham gia của đại diện.
Các đơn vị nghiệp vụ.
Và công an 7 quận huyện trên toàn địa bàn.
Tại buổi lễ, lãnh đạo công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phát động phong trào thi đua đặc biệt.
Trong toàn lực lượng công an thành phố với chủ đề.
Lực lượng công an thành phố.
Lá chắn phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Và phương châm mỗi cán bộ chiến sĩ công an thành phố.
Là một chiến sĩ tiên phong.
Tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Mỗi đơn vị trong công an thành phố là pháo đài vững chắc.
Không bị lây nhiễm dịch bệnh covid mười chín.
Trước đó công an các đơn vị địa phương.
Của thành phố Đà Nẵng đã chủ động thực hiện.
Các biện pháp đảm bảo mọi mặt an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương.
Những biện pháp cấp bách để khoanh vùng.
Truy vết dập dịch nhanh chóng, hiệu quả.
Bên cạnh việc đảm bảo an ninh trật tự.
Công an cơ sở đã nắm bắt tình hình đời sống.
Các hộ khó khăn, yếu thế để hỗ trợ kịp thời.
Giúp cho người dân yên tâm, đồng lòng.
Cùng chính quyền thành phố.
Thực hiện các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh covid mười chín.
Với phương châm người chiến sĩ công an Hà Nam.
Kiên định bản lĩnh chính trị.
Quyết tâm chiến thắng đại dịch covid mười chín.
Công an tỉnh Hà Nam cũng đã tổ chức.
Phát động hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Công an Hà Nam lá chắn phòng chống dịch covid mười chín.
Thanh bảo kiếm đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Phong trào thi đua đặc biệt nhằm huy động.
Tối đa sức mạnh tinh thần, trí tuệ của toàn lực lượng.
Công an Hà Nam vào công cuộc phòng chống.
Và chiến thắng đại dịch covid mười chín.
Tiếp theo sẽ là các tin tức về an ninh trật tự.
Ngày 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Đã mở phiên sơ thẩm công khai xét xử vụ án.
Hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Tòa đã tuyên phạt bị cáo Ngô Công Chứ.
Sinh năm 1988.
Chú ở thôn Phú Nông, xã Hòa Bình 1, huyện Tây Hòa.
Năm tù về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo khoản 1 điều 109 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng, mặc dù biết rõ.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Là tổ chức phản động khủng bố.
Có hoạt động chống phá đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Nhưng Ngô Công Chứ vẫn đăng ký tham gia tổ chức.
Từ tháng 6 năm 2020.
Đến tháng 1 năm 2021.
Lợi dụng mạng xã hội.
Ngô Công Chứ đã thực hiện hành vi vu khống.
Bịa đặt, kích động, lôi kéo nhiều người.
Cùng tham gia tổ chức phản động, khủng bố.
Chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Nhằm mục đích hoạt động lật đổ chính quyền nhân dân.
Ngoài bị tuyên phạt mức 10 năm tù giam.
Ngô Công Chứ còn bị tòa tuyên.
Buộc chấp hành hình phạt bổ sung.
Quản chế 5 năm tại địa phương.
Kể từ ngày chấp hành xong án phạt tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Hải.
Sinh năm 1966.
Tại thôn 3, xã Kiển Bái, huyện Thủy Nguyên.
Về tội giết người để điều tra theo quy định.
Theo kết quả điều tra của cơ quan công an.
Vào tối ngày 15 tháng 8.
Do mâu thuẫn với con gái là Nguyễn Thị Hiền.
Về việc đã xây dựng gia đình.
Nhưng không về nhà chồng.
Nên ông Hải yêu cầu chị Hiền về ở nhà chồng.
Do không nghe lời bố.
Giữa ông Hải và chị Hiền xảy ra xô xát.
Sau đó ông Hải lấy xe máy.
Đi đến cửa hàng xăng dầu trên quốc lộ 10.
Thuộc địa phận thôn 2 xã Kiển Bái.
Mua khoảng 15 lít xăng.
mang về đổ vào trong phòng ngủ của chị Hiền.
Rồi dùng bật lửa châm lửa đốt.
Dẫn đến vụ cháy.
Hậu quả làm bốn người có mặt trong phòng.
Là bà Nguyễn Thị Thúy, 50 tuổi, là vợ của ông Hải.
Chị Hiền và anh Khương là chồng chị Hiền.
Và cháu Nhi, con gái của chị Hiền.
Anh Khương tử vong.
Tài sản trong căn phòng bị hư hỏng hoàn toàn.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Vừa khởi tố bắt tạm giam 12 đối tượng.
Để điều tra về hành vi giết người.
Nhóm gây ra vụ án giết người này.
Gồm 12 đối tượng.
Cùng chú tại huyện Cư Mờ Ga.
Và thành phố Buôn Ma Thuột.
Nạn nhân là Y Thông Bia.
Chú huyện Cư Mờ Ga.
Quá trình điều tra.
Bước đầu nhóm đối tượng.
cư mở ga

Khi cả nhóm đang trên đường đi.
Thì bị nhóm của Y Thông Bia.
Đứng bên đường dùng gạch đá ném.
Làm hai đối tượng trong nhóm bị thương.
Sau đó cả nhóm đã mang theo dao, dựa, gậy.
Lao vào đánh trả nhóm của Y Thông Bia.
Hậu quả, Y Thông Bia bị đánh nhiều nhát vào đầu.
Vào người khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau đó nhóm đối tượng trên bỏ trốn.
Nhưng đã bị phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an huyện Cư Mờ Ga.
Tiến hành điều tra truy bắt.
Đi xe máy không đeo khẩu trang.
Không đội mũ bảo hiểm.
Khi được lực lượng trực chốt kiểm soát covid mười chín nhắc nhở.
Thì Trần Văn Thịnh sinh năm 1975.
trú tại 101 Phan Huy Chú.
Phường Yết Kiêu, quận Hòa Đông, thành phố Hà Nội.
Lại có hành vi lăng mạ, xúc phạm.
Và hành hung một cán bộ công an phường.
Gây thương tích.
Cụ thể là hồi 15 h chiều ngày hôm qua 25 tháng 8.
Tại điểm chốt chặn ở khu vực phong tỏa.
Do có ca nhiễm bệnh.
Là F trên địa bàn phố Nguyễn Thái Học.
Phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Đại úy Lê Nam Cường, cán bộ công an phường Quang Trung.
Cùng với tổ công tác.
Đã phát hiện một nam thanh niên không đeo khẩu trang.
Đi xe máy với tốc độ cao.
Nhằm thông chốt.
Khi được nhắc nhở về việc vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đi vào khu vực phong tỏa.
Và không đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Đối tượng đã lớn tiếng chửi bới.
Xúc phạm tổ công tác, túm cổ áo.
xô đẩy, giật khẩu trang.
Và dùng chân đạp vào người đại úy Lê Nam Cường.
Gây thương tích.
Trước hành vi manh động của đối tượng.
Cán bộ chiến sĩ công an phường nhanh chóng được tăng cường.
Phối hợp với tổ công tác khống chế đối tượng.
Thịnh là đối tượng đã có hai tiền án.
Về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Hà Đông thụ lý.
Giải quyết theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng xe luồng xanh.
Để vận chuyển ma túy số lượng lớn.
Từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Hai đối tượng trong chuyên án.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, công an thành phố Hà Nội.
Bắt giữ cùng vật chứng là 10 bánh heroin.
Và số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Vâng, thời điểm hiện nay.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp.
Và một số địa phương đã phải thực hiện giãn cách xã hội.
Và nổi lên một số thủ đoạn.
Tội phạm trong thời điểm này.
Đó chính là lợi dụng xe vận tải luồng xanh.
Để vận chuyển những hàng hóa cấm.
Trong đó có cả vận chuyển ma túy trái phép.
Từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Thùng xốp chứa đầy hoa quả trên xe tải.
Vận chuyển theo dạng xe luồng xanh.
Từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội.
Thế nhưng dưới lớp hoa quả này.
Là số lượng lớn ma túy heroin đóng bánh.
Tương tự, các thùng hàng khác.
Đều chứa ma túy dạng metafetamin.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng tội phạm ma túy.
Trong thời điểm dịch bệnh.
Đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.

Ta giãn cách xã hội. Đó là cái.
Việc đối tượng lợi dụng những cái xe trong luồng xanh.
Được phép vận chuyển.
Nhu yếu phẩm và thực phẩm.
Các tỉnh.

Các đối tượng đã lợi dụng cái xe này và những xe.

Qua công tác nắm tình hình.
Các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, công an Hà Nội.
Đã phát hiện một đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội.
Tiêu thụ do đối tượng Hoàng Văn Linh.
Ở Trương Mỹ, Hà Nội cầm đầu.
Với thủ đoạn trà trộn số lượng lớn ma túy.
Và hàng nông sản để vận chuyển từ Tây Bắc.
Về Hà Nội.
Cùng tham gia trong đường dây này với Linh.
Còn có đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Tổng số vật chứng thu giữ trong chuyên án này.
Là 10 bánh heroin.
Tỷ đồng.
Và ba xe ô tô cùng nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan.
Để mà thực hiện.
Được thắng lợi cái chuyên án này.
Thì cái lực lượng ma túy của toàn thành phố.
Cũng đã tăng cường.
Tất cả lực lượng xuống.
Cơ sở nắm bắt tình hình địa bàn.
Là phát huy tất cả.
Những cái biện pháp.
Để làm sao mà chúng tôi phòng ngừa.
Và trấn áp tội phạm.
Không để cái tội phạm ma túy.
Xảy ra phức tạp.
Theo cơ quan công an, công tác trinh sát.
Nắm tình hình đường dây tội phạm này.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Do tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Đang có diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Tuy nhiên, với sự chủ động trước những diễn biến.
Và thủ đoạn tinh vi của tội phạm trong mùa dịch.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an Hà Nội.
Đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết tâm triệt phá đường dây tội phạm này.
Kiên quyết không để các đối tượng.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh để gia tăng hoạt động.
Trong 8 tháng của năm 2021.
Tai nạn giao thông trên cả nước.
Tiếp tục giảm sâu ở cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người tử vong và số người bị thương.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2020.
Đến ngày 14 tháng 8 năm 2021.
Toàn quốc xảy ra 7.647 vụ tai nạn giao thông, làm chết 3.
892 người.
Bị thương 5.326 người.
Cụ thể, đường bộ xảy ra 4.826 vụ.
làm chết 3.820 người.
Bị thương 2.530 người.
Đường sắt xảy ra 47 vụ.
làm chết 41 người.
Bị thương 12 người, đường thủy xảy ra 32.
đường thủy xảy ra ba mươi hai vụ
Làm chết và mất tích 9 người, không có người.
Bị thương. Tính riêng trong tháng 8 năm nay, kể từ ngày 15 tháng 7.
hàng hải xảy ra sáu vụ
Làm chết 257 người và làm bị thương 342 người. Ủy ban.
Giao thông quốc gia vừa có văn bản gửi Chủ tịch UBND.
Kiêm trưởng ban an toàn giao thông các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương yêu cầu đảm bảo an toàn.
kể từ ngày mười năm tháng bảy cho đến ngày mười bốn tháng tám năm hai nghìn hai mươi một
Và đời sống nhân dân trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19, Ủy ban An toàn giao thông.

Ban nhân dân kiêm trưởng ban an toàn giao thông tỉnh.

Và quy trình kiểm tra tại các chốt kiểm dịch.
Từ cấp tỉnh đến cấp huyện, cấp xã.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trật tự an toàn giao thông.
Và thuận lợi cho hoạt động vận tải hàng hóa.
Chủ động ra soát để kịp thời bãi bỏ những quy định không phù hợp.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Thực hiện quét QR code bằng điện thoại thông minh.
Hoặc thiết bị chuyên dụng để kiểm tra nhanh.
Đảm bảo lưu thông nhanh các phương tiện.
Có giấy nhận diện QR code còn hiệu lực.
Trường hợp phương tiện không có giấy nhận diện QR code.
Hoặc có nhưng hết thời hạn.
Thì mới thực hiện kiểm tra việc khai báo y tế.
và giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm sars cov hai.
Đối với người trên phương tiện.
Khoảng 3 ngày trở lại đây.
Tại khu vực chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Cầu Xuân Phương trên quốc lộ.
Hai, giáp danh thành phố Hà Nội và tỉnh Vĩnh Phúc.
Xảy ra tình trạng ùn ứ.

Các phương tiện di chuyển khó khăn.
Nguyên nhân được lực lượng chức năng đưa ra.
Là do các xe vận tải luồng xanh.
Đa phần đăng ký lộ trình di chuyển qua tuyến đường này.
Gây ra sự quá tải tại chốt kiểm soát.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hàng xe xếp dài trên quốc lộ 2.
Để qua chốt kiểm soát tại cầu Xuân Phương.
Giáp ranh giữa huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Và thị xã Phúc Yên, Vĩnh Phúc.
Đa phần các phương tiện đi trên tuyến đường này.
Thuộc diện sẽ ưu tiên đi luồng xanh.
Chắc mấy tiếng đồng hồ rồi đấy, không đi được anh ạ.
không đi được anh ạ
Nhanh hơn hôm qua.
Hôm qua chờ 5 tiếng.
Thế việc phải chờ thì có ảnh hưởng gì đến?
Việc mà đi lại di chuyển.
Công việc của mình không anh? Có.
Ảnh hưởng nhiều.
Bởi vì bọn em chạy hàng Honda.
Honda phải dừng truyền.
Hôm qua ùn dài.
Không đi được, chờ phải 2-3 tiếng.
Nó ảnh hưởng đến cái việc giao hàng của mình như thế nào ạ?
Có chứ, vừa nhiều chậm không đóng được hàng.
Với cả nhiều lúc phải đi trước.
Hôm nay bọn em đi trước phải đi trước 2 tiếng rồi.
mười một h ba mươi đóng hàng chín h ba mươi phải đi
Sợ tắc hôm qua tắc đến tận mãi Kim Anh mà.
Vâng, nhưng mà đối với các cái việc kiểm soát.
Các phương tiện đi lại thì theo anh thì bản thân anh thì.
Thấy nó phù hợp hay là không phù hợp hay như thế nào?
Nhiều lúc là nó hơi bất cập.
Bọn em có cái giấy luồng xanh.
Và cái xét nghiệm PCR âm tính.
Rồi lên kia lại phải khai báo y tế.
Cho nên là nó bất cập lắm.
Do đây là tuyến đường huyết mạch.
Nhiều phương tiện từ Hà Nội di chuyển qua.
Thành phố Phúc Yên, Vĩnh Phúc để đi các tỉnh phía Bắc.
Nên nhiều phương tiện đổ dồn về.
Dẫn đến tình trạng ùn ứ kéo dài.
Chốt số 1 đầu cầu Xuân Phương.
Là một trong những cái chốt lớn.
Của đầu cửa ngõ Vĩnh Phúc.
Lưu lượng xe rất lớn.
Khi mà lưu thông qua tại chốt.
Thì cái này nó.
Cái lưu lượng xe nó phụ thuộc.
Qua chốt nó phụ thuộc vào.
Thời điểm trong ngày.
Cái đấy thì.
Ví dụ các cái xe mà không phải luồng xanh.
Thì bắt buộc phải qua chốt để khai báo đầy đủ thông tin.
Nếu mà không đuổi đủ.
Điều kiện là bắt buộc phải quay đầu. Kiến nghị với Tổng cục Đường bộ.
Khi mà cấp cái luồng xanh cho.
Cho các xe.
Mà xe chở hàng thiết yếu.
Thì nên chăng để chia sẻ.
Với những cái cung đường khác.
Ví dụ như.
Ví dụ đi một cái tỉnh về các tỉnh phía Bắc.
Về có thể đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thì có thể chia sẻ đi lên đường cao tốc.
Hoặc là những cái đường khác.
Để giảm tải cho cái lưu lượng.
Thông tham gia qua cái chốt số 1.
Là cái chốt.
ở quốc lộ hai
Trái ngược với khung cảnh.
Tại chốt kiểm dịch quốc lộ 2.
Tại chốt kiểm dịch đường trục chính Mê Linh.
Giáp danh tỉnh Vĩnh Phúc.
Lượng phương tiện lưu thông qua đây khá thưa vắng.
Một số xe tải luồng xanh khi di chuyển qua đây.
Đã buộc phải quay đầu.
Vì đi không đúng cung đường.
Như đã đăng ký trước đó.
Tuyến của anh là quốc lộ 32 nút giao Mai Dịch theo đường quốc.

lộ trình tuyến của anh là quốc lộ ba mươi hai

võ văn kiệt
tổ trăng long
vành đề ba
đi qua tỉnh thành phố khác
đúng không ạ
đấy thế thì anh phải đi theo đúng lộ trình tuyến của anh